Và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online cập nhật những tin tức an ninh trật tự mới nhất. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an vào chiều ngày hôm qua, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đang tiến hành điều tra giải quyết các vụ án và hành vi vi phạm pháp luật khác của Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, cùng một số tổ chức cá nhân có liên.
Quan tại thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Đà Nẵng. Quá trình điều tra sai phạm tại các dự án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 18 tháng 9 năm 2018, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015 xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ra các quyết định khởi tố bị can, áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các bị can về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bao gồm Nguyễn Hữu Tín, sinh năm 1957, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện trú tại phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đào Anh Kiệt sinh năm 1957, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hồ Chí Minh.
Hiện trú tại phường 7, quận Phú Nhuận, tp Hồ Chí Minh.
Lê Văn Thanh, sinh năm 1962, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện trú tại phường 4, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thanh Trương, sinh năm 1974, trưởng phòng đô thị, Văn phòng Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Hiện trú tại phường Đông Hưng Thuận, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng tiếp tục mở rộng điều tra sai phạm.
Tại các dự án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ tại thành phố Đà Nẵng.
Vào chiều tối ngày 18 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã tiến hành các biện pháp tố tụng đối với các cá nhân sau.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các bị can về hành vi.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015 bao gồm.
Đào Tấn Bằng, sinh năm 1975, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nay là Bí thư Đảng ủy khối các khu công nghiệp thành phố Đà Nẵng, hiện trú tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Nguyễn Viết Vĩnh sinh năm 1978, nguyên trưởng phòng quản lý đô thị, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nay là giám đốc cảng vụ đường thủy nội địa, hiện trú tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở.
Đối với các bị can về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015 bao gồm.
Nguyễn Văn Cán, sinh năm 1954, nguyên Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, hiện trú tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Phan Xuân Ít, sinh năm 1954, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, hiện trú tại phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã có các quyết định phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, vào ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã ra lệnh khởi tố vụ án bắt tạm giam đối với Cung Mạnh Cường.
Trú tại phường 7 thành phố Đà Lạt về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó khoảng 14 h ngày 17 tháng 9, Cường chạy xe ô tô tải chở vợ đến ngân hàng BIDV chi nhánh Lâm Đồng tại địa chỉ 22 Trần Phú, thành phố Đà Lạt.
Để giao dịch. Khi đến ngân hàng, Cường đậu xe ô tô gần cổng ra vào nên đồng chí Nguyễn Minh Quân là chiến sĩ công an đang công tác.
Tại bảo vệ mục tiêu ngân hàng BIDV đến nhắc nhở Cường đưa xe vào đúng vị trí, nhưng Cường không chấp hành. Sau đó Cường xuống xe dùng tay đấm vào mặt đồng chí Quân.
Liên tục có lời lẽ đe dọa và lao vào đạp kéo đồng chí Quân ngã xuống sân ngân hàng, sau đó được bảo vệ và nhân viên ngân hàng vào can ngăn.
Nên Cường đã bỏ lên xe chạy đi. Hậu quả đồng chí Quân bị thương tích vùng mặt, tay và chân, hiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an đã tiến hành các biện pháp điều tra làm rõ và triệu tập Cường để làm việc. Căn cứ vào các tình tiết của vụ việc.
Công an thành phố Đà Lạt đã ra lệnh khởi tố vụ án, bắt tạm giam 2 tháng đối với Cung Mạnh Cường về tội chống người thi hành công vụ.

Những ngày gần đây, trên mạng xã hội Facebook liên tục xuất hiện những video chia sẻ của một số đối tượng lái xe nhằm kích động lôi kéo người dân địa phương.
Tham gia tụ tập tại trạm thu phí số 1 quốc lộ 5A gây ách tắc giao thông cục bộ. Xác định hành vi của các đối tượng là rất nghiêm trọng.
Công an tỉnh Hưng Yên đã triệu tập 8 đối tượng về cơ quan công an để điều tra làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trong 3 ngày 16, 17 và 18 tháng 9 năm 2018, Luyện Xuân Tùng, nickname Facebook là Bích Tùng.
Sinh năm 1987, ở thôn Chi Long, xã Ngọc Long, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 89A 04435 đến trạm thu phí số 1 quốc lộ 5A.
Địa phận xã Lạc Hồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên, không mua vé với lý do trạm đặt không hợp, việc lưu thông không phải mất phí.
Quá trình dừng đỗ xe tại trạm, Tùng đã dùng điện thoại quay livestream trên mạng xã hội Facebook, kêu gọi hàng chục lái xe khác đến cùng tham gia phản đối trạm thu phí.
Và gây ách tắc giao thông cục bộ hướng đường Hải Phòng Hà Nội.
Quá trình điều tra, công an tỉnh Hưng Yên đã triệu tập 8 đối tượng tham gia gây rối trật tự công cộng.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng của 8 đối tượng trên và những người liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, vụ việc hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình bị tấn công ngay trong phòng làm việc một lần nữa cho thấy sự manh động, xem thường pháp luật của các.
Đối tượng vi phạm lâm luật ở địa phương này. Đây chỉ là một trong rất nhiều những cái vụ tấn công lực lượng kiểm lâm với tính chất nghiêm trọng xảy ra trong thời gian qua, gây bức xúc trong dư luận mà báo chí đã nhiều lần phản ánh.
Gần 30 năm làm kiểm lâm, gắn bó với công tác kiểm soát và bảo vệ rừng, chưa bao giờ ông Nguyễn Thế Sơn nghĩ mình lại bị hành hung ngay tại trụ sở làm việc.
Những vết thương sau một tuần đã bớt đau, nhưng những ám ảnh về hành vi tấn công trực tiếp của đối tượng Phạm Xuân Ngư tại trụ sở hạt kiểm lâm Tuyên Hóa.
Vẫn khiến ông Sơn và dư luận tại tỉnh Quảng Bình cảm thấy bức xúc.
Ông Ngư đã có nhiều lần là điện thoại cho kiểm lâm địa bàn ở các cái xã như Lâm Hóa, Kim Hóa, Thuận Hóa là dọa đánh, dọa chém, và cao điểm nhất là mới đây cách tháng.
Khi tôi chỉ đạo cho lực lượng kiểm lâm là bao vây bắt một xe gỗ của đối tượng thì đối tượng trực tiếp điện cho tôi là dọa tao sẽ giết mày.
Điều đáng nói.
Cách đây hơn một năm, cũng chính đối tượng Phạm Xuân Ngư này đã cùng một đối tượng khác xông vào trụ sở của đội kiểm lâm cơ động và phòng chống cháy rừng số 2.
Dùng hung khí tấn công cán bộ kiểm lâm, dùng đa ném vỡ kính trụ sở.
Khi cán bộ kiểm lâm dùng súng AK bắn 3 phát chỉ thiên, các đối tượng mới chịu rời đi.
Sau vụ việc này, Phạm Xuân Ngư chỉ bị phạt hành chính hơn 8 triệu đồng.
Qua cái vụ việc của đồng chí Nguyễn Thế Sơn thì chúng tôi làm tốt công tác tư tưởng cho cán bộ công chức toàn lực lượng.
Phải là vững tin, tin tưởng vào sự lãnh đạo của cấp trên cũng như là cái đoàn kết rồi là hỗ trợ của nhân dân, của chính quyền địa phương.
Về phía Ủy ban huyện chúng tôi chỉ đạo lực lượng công an sẽ điều tra, làm rõ, xác định vi phạm của đối tượng.
Và là chỉ đạo cái lực lượng công an sẽ điều tra làm rõ và xử lý theo đúng các quy định của pháp luật.
Dư luận đang đặt ra câu hỏi.
Liên tục tấn công, đe dọa lực lượng chức năng là do đối tượng này ít hiểu biết pháp luật hay còn có lý do nào khác liên quan đến vụ việc này?
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình vừa có văn bản yêu cầu Giám đốc Công an tỉnh khẩn trương điều tra làm rõ các đối tượng liên quan và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Giang đã làm rõ hành vi mua bán hóa đơn giá trị gia tăng lên tới gần 100 tỷ đồng.
Đây là một trong những loại tội phạm về kinh tế gây thất thoát thuế của nhà nước.
Cũng như là ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc phát triển kinh tế xã hội.
Đối tượng Nguyễn Thị Ngọc đã đứng sau thành lập công ty ma là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Trường Thanh.
Có trụ sở tại xã Tân Dĩnh, huyện Lạng Giang để mua bán bất hợp pháp hóa đơn giá trị gia tăng cho các cá nhân tổ chức trên địa bàn.
Bắc Giang, Bắc Ninh, Lạng Sơn, Hải Phòng để che giấu hành vi mua bán hóa đơn trái phép.
Đối tượng thường xuyên thay đổi người giao dịch ngân hàng, vận chuyển hóa đơn, địa điểm giao nhận.
Nguyễn Thị Ngọc cũng là người trực tiếp thỏa thuận giao dịch với khách hàng hoặc qua môi giới về nội dung hóa đơn.
Sau đó viết xuất hóa đơn cho khách, với mỗi hóa đơn đối tượng trích 5% giá trị.
Quá trình điều tra ban đầu xác định Nguyễn Thị Ngọc đã ghi trên 100 hóa đơn khống.
Không hàng hóa cho khoảng 60 doanh nghiệp với tổng giá trị gần 100 tỷ đồng.
Tình trạng khai thác cát trái phép đang thực sự gây ra nhiều hệ lụy khiến cho không ít người dân bức xúc.
Và đây thực sự là vấn nạn mà cho đến bây giờ nhiều địa phương trên cả nước nói chung và Đồng Nai nói riêng.
Vẫn chưa thể có được giải pháp xử lý triệt để.
Ghi nhận tại thành phố Biên Hòa, một trong những địa phương có nạn khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Phức tạp nhất của tỉnh Đồng Nai thời gian vừa qua.
Những ngày này, gia đình ông Nguyễn Bá Đạt tại ấp Nhị Hòa.
Xã Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, buộc phải dỡ bỏ một phần nhà, vật kiến trúc.
Và tiến hành đóng cọc nhồi, đổ bê tông, gia cố bờ bao nhằm cứu vãn phần diện tích đất khỏi bị sụp xuống sông Đồng Nai.
Trước đây nhà ông cũng đã đổ bê tông kè bờ bao chống sạt lở.
Nhưng dần dần phần dưới lòng đất sát bờ sông đã suy yếu thành hàm ếch, khoét sâu vào trong.
Khiến tường nhà xuất hiện nhiều vết nứt, thậm chí gãy luôn đả móng. Do khai thác đá cát từ lâu.
Hôm nay hậu quả nó xảy ra như vậy, tức là lòng đất nó bị gãy, nó bị gãy, gãy là nó bị lún, lún mà lún vào.
Trong nội địa, trong phần trong chứ không phần ngoài nữa, phần ngoài một phần thôi.
Nhưng ở trong nhà này, quý vị thấy đó, nó gãy nguyên cả một miếng hàng chục mét dài như vậy.
Đây cũng là tình trạng chung của nhiều hộ dân sống dọc ven sông Đồng Nai thuộc xã Hiệp Hòa nói riêng.
Và một số phường khác trên địa bàn thành phố Biên Hòa nói chung.
Chỉ tính từ đầu năm 2000.
Đến nay, toàn tỉnh Đồng Nai bắt hơn 70 vụ khai thác cát thì thành phố Biên Hòa chiếm hơn một nửa.
Tịch thu nhiều phương tiện, ghe thuyền các loại.
Trong đó nhiều và phức tạp nhất là đoạn sông Đồng Nai.
Khu vực giáp danh với thị xã Dĩ An, Tân Uyên của tỉnh Bình Dương, quận 9 thành phố Hồ Chí Minh.
Trước thực trạng này, thành phố Biên Hòa đang triển khai lắp đặt camera.
Ở các khu vực điểm nóng khai thác cát trái phép để giám sát.
Thì thành phố cũng đã chỉ đạo các ngành chức năng như là phòng tài nguyên môi trường, công an.
Và các phường xã đã thứ nhất là tập trung công tác phối hợp.
Tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm.
Thứ hai là đang cho lắp đặt camera giám sát ở một số khu vực trọng điểm.
Thực tế thì hiện nay một số phường xã đang làm khá tốt.
Tuy nhiên một số cái điểm trọng điểm thì hiện nay vẫn đang triển khai lắp đặt camera giám sát.
Cái thứ ba nữa là quan trọng là phối hợp với người dân và địa phương.
Theo dõi giám sát.
Có một bất cập hiện nay là đa số các vụ khai thác cát trái phép.
Bị lực lượng chức năng phát hiện truy bắt thì cuối cùng cũng chỉ thu giữ ghe.
Thuyền và khó bắt giữ được các đối tượng để xử lý.
Thậm chí khi bắt được các đối tượng, chủ yếu mới chỉ dừng lại ở xử phạt hành chính.
Nên chưa có sức răn đe.
Trong khi giá cát ngày càng cao và trở nên siêu lợi nhuận từ khai thác cát trái phép.
Do đó, các đối tượng vẫn lén lút bằng các biện pháp khá tinh vi.
Để thực hiện bơm hút cát trái phép.
Để trục lợi.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Công Bốn, sinh năm 1962.
Hộ khẩu thường trú tại xã Quỳnh Mỹ, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Về tội cướp tài sản.
Còn về tội cưỡng đoạt tài sản.
Công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Tô Văn Hưng, sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trung Thành, xã Cộng Hòa, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Trần Đức Thọ, sinh năm 1960.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đức Phong, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình ra quyết định truy nã.
Về hai tội trộm cắp tài sản và trốn phân trại cải tạo.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 23 22471 hoặc 069 23 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Xin chào quý vị và các bạn.
Mặc dù cơn bão số 6 đã suy yếu thành một vùng xoáy thấp, tuy xoáy thấp này không mạnh nhưng vẫn còn duy trì.
Đồng thời kết hợp với hoạt động của đới gió đông nam dầu hơi ẩm hoạt động mạnh.
Nên mưa dông vẫn còn duy trì trên diện rộng cho các tỉnh Bắc Bộ.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới mưa sẽ giảm, chỉ có mưa vài nơi.
Chiều có nắng với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến trong khoảng 22 đến 33 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ ngày mai đới gió đông nam suy yếu dần nên thời tiết sẽ tốt dần lên và mưa giảm nhanh.
Có thể mưa chỉ xuất hiện ở vài nơi với lượng không nhiều, ban ngày có nắng gián đoạn.
Đồng thời nền nhiệt độ cũng có xu hướng tăng lên khoảng 2 độ và ở mức từ 29 đến 32 độ.
Thời tiết tiếp tục tốt trong ngày 21.
Trời vẫn khá khô ráo, đêm hầu như không mưa, ban ngày mây giảm, trời có nắng.
Với nhiệt độ xu hướng vẫn tăng thêm khoảng từ 1 đến 2 độ.
Đối với khu vực miền Trung, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu ảnh hưởng của đới gió đông nam hoạt động mạnh nên đêm hôm qua.
Cường độ mưa cũng gia tăng ở khu vực này.
Trong đêm nay mưa chỉ còn tập trung ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Nhiệt độ ngày hôm nay ở khu vực này duy trì ở ngưỡng 29 đến 32 độ.
Sau đó mưa cũng có xu hướng giảm.
Nhanh trong 2-3 ngày tới ở khu vực này, khả năng chỉ có mưa xuất hiện vài nơi.
Và nền nhiệt độ tăng dần trở lại.
Đối với khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, duy trì kiểu thời tiết tốt.
Ban ngày trời có nắng với mức độ vừa phải nên nhiệt độ cũng không quá cao.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Vào khoảng chiều tối và đêm ở khu vực này có xuất hiện mưa rông cục bộ vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên trong 2 ngày tới, gió Tây Nam suy yếu nên ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào rải rác ở phía nam khu vực.
Sang đến ngày 22, mưa sẽ tăng hơn cả về diện và lượng do gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh trở lại.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến trong ngưỡng 21 đến 31 độ.
Với khu vực Nam Bộ, trong ngày 20 và 21, mưa rông ở các khu vực này sẽ giảm.
Thời tiết phổ biến ban ngày còn nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có dông, cường độ mưa không quá lớn.
Sang đến ngày 22, khả năng gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần trở lại.
Gây ra mưa rông tăng lên ở khu.
Tuy nhiên, mưa rông mạnh chỉ tập trung chính vào thời gian chiều và tối.
Vẫn cần chú ý tố lốc, sét và gió giật mạnh.